Hàng chục ngàn người dân từ khắp nơi trong tỉnh Sóc Trăng và các tỉnh lân cận trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đã tụ họp về hai bên bờ sông Maspero, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng để theo dõi giải đua ghe ngo tỉnh Sóc Trăng năm 2000.
Tham dự giải năm nay có 47 ghe với tổng số hơn 2.500 vận động viên tham gia thi đấu.
Mỗi chiếc ghe ngo có chiều dài từ 25 đến 30 mét, sức chứa từ 50 đến 60 vận động viên.
Đua ghe ngo là một hoạt động thể thao nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội Óc Om Bóc của đồng bào dân tộc Khmer.
Nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống độc đáo của địa phương.
Môn thể thao này còn là biểu tượng của tinh thần đoàn kết dân tộc và là sân chơi bổ ích.
Để các vận động viên có điều kiện cọ xát học tập về kỹ năng, chiến thuật trong bơi ghe ngo.